Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 45 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày hai tháng mười hai năm 1975, ngày hai tháng mười hai năm 2020.
Ngày 1 tháng 12 năm 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đồng gửi điện mừng tới Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sinsulit.
Và Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Bức điện có đoạn viết: "Chúng tôi hết sức vui mừng nhận thấy trong 45 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào anh em đã phát huy truyền thống anh hùng, vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Đạt được nhiều thành tựu to lớn đáng tự hào trong công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước.
Chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Chính trị xã hội ổn định. Cùng ngày, Phó Thủ tướng.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng.
Tới Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lòm Saycom Mạ Xít và trưởng ban đối ngoại Trung mương Đảng.
Hoàng Bình Quân đã gửi điện mừng trưởng Ban Đối ngoại Trung mương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sủn Thon Say Nha Trắc.